Đại học Quốc gia Hà Nội ngày hôm nay đã công bố điểm ngưỡng xét tuyển đầu vào đại học chính quy năm 2000.
Năm đầu tiên tổ chức thi bằng hình thức bài thi đánh giá năng lực.
Theo đó, điểm ngưỡng xét tuyển đầu vào cao nhất thuộc về ngành y đa khoa.
Khoa Y Dược Đại học Quốc gia Hà Nội là 117 điểm, tiếp đến là ngành dược học 116,5 điểm.
Điểm ngưỡng xét tuyển cao thứ ba là ngành hóa dược, Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội, 111 điểm.
Hai ngành có điểm ngưỡng xét tuyển đầu vào thấp nhất dưới 80 điểm là hệ thống thông tin quản lý 77,5 điểm và triết học 78 điểm.
Riêng trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội xét điểm môn thi ngoại ngữ đối với các thí sinh có điểm bài thi đánh giá năng lực từ 70 điểm.
Sau khi có kết quả công nhận tốt nghiệp kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Các thí sinh có mức điểm bài thi đánh giá năng lực bằng hoặc cao hơn điểm ngưỡng xét tuyển đầu vào vừa được công bố sẽ chính thức trúng tuyển.
Đối với các thí sinh đã tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2014 trở về trước sẽ được công nhận là đã trúng tuyển.